Khoảng gần 11 giờ trưa ngày hôm nay 15 tháng 2, người dân phát hiện đám cháy lớn phát ra từ cửa hàng kinh doanh ăn uống tại số 281 Nguyễn Xiển, Hà Nội.
Đám cháy đã nhanh chóng lan rộng sang các nhà xung quanh.
Người dân tại đây đã hô hoán vận chuyển hàng hóa và thông báo tới lực lượng chức năng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại hiện trường. Cái này thì nó xuất phát từ ở bên cửa hàng ăn này.
Ở trên tầng thấy hộ hô hoán ra thì nó cháy nhỏ thôi. Thế là mọi người là đi lấy bình xịt là đến là nó đã cháy to rồi. Thì lúc bây giờ nó cũng tầm khoảng hơn 10 giờ.
Thì nhà em bị cháy hết rồi, giờ chẳng còn cái gì cả. Trên đấy bao nhiêu giấy tờ, tiền nong các thứ để hết ở trên gác ấy rồi.
Nhà em ở trong đấy mà, thì đang ở dưới thì thấy tự nhiên nó bùng phát, nó cháy cái.
Thì em cứ tưởng là nổ máy thôi, mà đến khi lên trên gác cho con học thì thấy khói và cứ đi tìm ở nhà xem điện khói ở đâu.
Ra thấy mọi người ở ngoài đấy đang chạy chạy, thế là gọi con, gọi bà đang ốm đi.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Quân kiểm tra đây, cần để cho một đường ngoài vào để khống chế cái vào góc vào đấy đây.
Không để nó cháy lan sang là góc bên đấy nữa. Góc bên này ổn định rồi.
Đây có thể nói là một cái vụ cháy nhà dân, nhà kinh doanh.
Nhưng mà nếu như mà không tổ chức chữa cháy, khoanh vùng chữa cháy kịp thời.
Thì có thể là lan ra cả một cái dãy phố.
Và đồng thời chúng ta biết đây là đường điện 110 rất là nguy hiểm.
Cho nên là trong cái công tác mà tổ chức chữa cháy là cần phải đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời là phải khoanh vùng để tránh cho cháy lan.
Hiện nay là chúng tôi huy động trên chục xe của công an quận Thanh Xuân 4 xe.
Của trung tâm 5 hai xe trường đại học phòng cháy đến để tổ chức chữa cháy.
Thưa quý vị và các bạn, do đây là khu nhà xưởng cũng như là các vật liệu hầu như hết là.
Cháy nên đám cháy đã lan nhanh, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để xử lý vụ cháy.
May mắn không có nguy hiểm vào người và mọi vật liệu đã được người dân giúp đỡ nhau.
Vận chuyển ra khỏi khu vực dễ cháy.
Em thực ra em là người đi đường thôi anh ạ, nhưng mà em thấy cháy to quá mà mọi người cứ đứng xem với cả quay ấy. Thì em kêu gọi giúp để vào giúp.

Em thấy tinh thần người dân là đoàn kết với lại là giúp đỡ nhau.
Hiện đám cháy đã được khống chế, nguyên nhân đám cháy sẽ được phóng viên chúng tôi gửi đến.
Quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.